Cơ sở này sẽ tiếp nhận thu dung, điều trị cho công nhân mắc COVID-19 nhẹ, không triệu chứng, đang làm việc tại 251 doanh nghiệp ở khu công nghiệp Tân Bình. Như vậy, ngoài hai cơ sở thu dung điều trị tại khu chế xuất Linh Trung 2 và khu công nghệ cao, thì thành phố sắp có thêm một cơ sở thu dung điều trị để tiếp nhận bệnh nhân COVID-19 được phát hiện tại các khu công nghiệp, khu chế xuất.
Cơ sở thu dung điều trị COVID-19 tại khu công nghiệp Tân Bình đang được tu sửa trên cơ sở phòng khám đa khoa của khu công nghiệp với quy mô 100 giường bệnh.
Được bố trí đầy đủ các phòng từ tiếp nhận cấp cứu, phòng xét nghiệm, phòng cách ly điều trị, phòng cho nhân viên.
Dự kiến vào ngày 27 tháng 12, cơ sở này sẽ được hoàn thiện và được ngành y tế thẩm định để nhanh chóng đưa vào hoạt động.
Cơ sở này sẽ tiếp nhận thu dung điều trị cho công nhân nhiễm COVID-19 nhẹ, không triệu chứng đang làm việc cho 251 doanh nghiệp tại khu công nghiệp Tân Bình.
Theo Sở Y tế, từ đầu mùa dịch đến nay, khu công nghiệp Tân Bình có tổng số 465 ca F phát sinh tại doanh nghiệp.
Trong đó từ ngày 1 tháng 12 đến nay phát sinh 6 ca f.
Việc tiếp tục thành lập cơ sở thu dung điều trị COVID-19 mới.
Trong các khu công nghiệp sẽ giúp doanh nghiệp chủ động hơn và giảm tải cho các cơ sở cách ly địa phương.
Thưa quý vị và các bạn, trong bối cảnh dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp tại thủ đô, các trạm y tế cơ sở đang trong tình trạng quá tải với số ca F0 ngày càng tăng.
Trong những ngày qua, số ca mắc COVID-19 mới của Hà Nội liên tục tăng, đạt trên 1.400 ca mỗi ngày, khiến tuyến y tế cơ sở có dấu hiệu quá tải.
Phường Yên Sở, quận Hoàng Mai, Hà Nội có gần 25.000 hộ dân sinh sống.
Tuy nhiên, để hỗ trợ cho công tác phòng chống dịch, trạm y tế tại đây chỉ có vỏn vẹn 5 nhân viên y tế trực khám xét nghiệm.
Do vậy, họ luôn phải căng mình làm việc hết công suất.
Tại phường Thanh Lương, quận Hai Bà Trưng, 8 nhân viên y tế đang chịu áp lực rất lớn vì phải tiếp nhận hàng nghìn cuộc gọi mỗi ngày từ các trường hợp nghi nhiễm.
Trải qua 4 đợt dịch bùng phát, tuyến y tế cơ sở tại thủ đô đã có nhiều kinh nghiệm theo dõi điều trị những các trường hợp nhiễm COVID-19 nhẹ, không triệu chứng.
Tuy nhiên, để giảm tải áp lực, họ cần hỗ trợ nhiều hơn về trang thiết bị và đặc biệt là nhân lực.
Do Covid-19 diễn biến hết sức phức tạp, tuyến y tế cơ sở và các trạm y tế lưu động đóng vai trò rất quan trọng và cần thiết trong thời điểm này.
Vì vậy, tuyến này cần được quan tâm đầu tư cả về trang thiết bị lẫn nhân lực để đảm bảo công tác theo dõi và điều trị trong tình hình mới.
Xin được chuyển sang các thông tin khác.
Tại Thái Bình, mới đây, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình vừa ban hành thông báo khẩn số 15 tìm người liên quan đến các ca mắc COVID-19 trên địa bàn.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Kiến Sương, từ ngày 20 tháng 12 đến ngày 22 tháng 12, trên địa bàn huyện này đã ghi nhận các ca bệnh dương tính với COVID-19 liên quan đến các quán karaoke.
Trong đó có 7 ca đang phải ở trọ tại thôn Chỉnh Hoàng, xã Vũ Lễ, huyện Kiến Sương là tiếp viên, nhân viên của các quán karaoke trong huyện.
Các trường hợp này không làm cố định tại một quán và đều là người tỉnh ngoài.
Do đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Kiến Sương thông báo những người từng đến các quán karaoke trên địa bàn huyện Kiến Sương.
Đặc biệt là các quán karaoke tại các xã Hòa Bình, Thanh Tân, Vũ Ninh và thị trấn Kiến Sương.
Hoặc từng tiếp xúc với các trường hợp nêu trên trong khoảng thời gian từ ngày 18 tháng 12 đến ngày 21 tháng 12.
Liên hệ ngay trạm y tế địa phương để khai báo và được hướng dẫn các biện pháp phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, các chủ quán karaoke và nhân viên trên địa bàn huyện cần chủ động liên hệ cơ quan y tế gần nhất để khai báo và được hướng dẫn biện pháp phòng chống dịch.
Yêu cầu ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín, trạm y tế các xã thị trấn trong huyện Kiến Sương tổ chức giả soát các trường hợp là chủ quán.
Nhân viên và những người liên quan đến các quán karaoke trên địa bàn để lập danh sách quản lý sàng lọc và có biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Báo cáo kết quả về trung tâm y tế huyện, cơ quan thường trực của Ban chỉ đạo phòng chống dịch huyện.
Tổng số trường hợp đang cách ly theo dõi sức khỏe tại các khu cách ly tập trung của tỉnh, của huyện là 1 334 trường hợp.
Trong đó 679 trường hợp đã có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2, 355 trường hợp đang chờ kết quả.
Đến nay, Thái Bình đã thực hiện tiêm 2 290 882 mũi vaccine ngừa covid mười chín.
Cũng trong ngày hôm qua, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Gia Lai cho biết.
Cơ quan chức năng của tỉnh đã lấy mẫu xét nghiệm cho 3.754 người và ghi nhận 167 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Theo đó, tính từ ngày 26 tháng 4 năm 2021 đến nay, tỉnh Gia Lai đã ghi nhận 6.366 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Riêng số trường hợp đi từ vùng dịch về từ ngày 1 tháng 10 năm 2021 đến nay phát hiện dương tính với SARS-CoV-2 là 1.637 ca.
101 ca dương tính mới và 136 ca tái dương tính.
hiện tỉnh gia lai vẫn còn một bốn trăm năm mươi bảy
Một bốn trăm năm mươi năm bệnh nhân covid mười chín điều trị tại các bệnh viện giã chiến, cơ sở y tế trên địa bàn và 1.310 người đang cách ly tập trung tại 24 cơ sở cách ly trên địa bàn.
Ngoài ra còn có 201 người đang cách ly tại 5 khách sạn trên địa bàn thành phố Pleiku.
Tình hình dịch trên địa bàn tỉnh Gia Lai đang diễn biến rất phức tạp khi ghi nhận nhiều ca cộng đồng và chưa rõ nguồn lây.
Tại thành phố Pleiku ghi nhận 15 trường hợp dương tính thông qua test nhanh chưa rõ nguồn lây.
Cơ quan chức năng lấy mẫu tầm soát ở phường Thắng Lợi phát hiện 12 trường hợp dương tính.
Các bệnh viện trên địa bàn thành phố Pleiku cũng phát hiện được các trường hợp dương tính thông qua test nhanh.
Tại thị xã An Khê, cơ quan chức năng lấy tầm soát ở phường An Phước phát hiện 6 trường hợp dương tính chưa rõ nguồn lây.
Thị trấn Ia Kha, huyện Ia Grai cũng phát hiện 5 trường hợp dương tính thông qua test nhanh chưa rõ nguồn lây.
Ngoài ra, các điểm phong tỏa và chuỗi lây nhiễm vẫn ghi nhận số ca mắc COVID-19 cao.
Như khu vực phong tỏa làng Plong, xã Ia Rốp, huyện Chư Sê ghi nhận 23 ca.
Liên quan đến hai trường hợp dương tính trước đó tại tổ dân phố 10, thị trấn Phú Thiện ghi nhận 55 ca.
Thưa quý vị các bạn, mới đây, tỉnh Hậu Giang có công văn gửi Giám đốc Bệnh viện Thống nhất Tp Hcm.
Đề nghị hỗ trợ nhân lực phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19 do số F0 chuyển nặng và tử vong cao.
Trong công văn của tỉnh Hậu Giang nêu, địa phương trong những ngày qua ghi nhận số ca mắc mới tăng nhanh liên tục.
Nhiều ổ dịch đã xuất hiện trong doanh nghiệp, nhà máy, công sở, bệnh viện và lây lan rộng trong cộng đồng.
Số trường hợp F chuyển sang có triệu chứng, chuyển nặng và tử vong cũng tăng cao.
Tổng số ca nhiễm của tỉnh Hậu Giang đến thời điểm hiện tại đã ghi nhận hơn 11.000 ca nhiễm COVID-19.
Đã điều trị khỏi 7 333 ca, tử vong 38 ca, hiện còn đang điều trị gần 3.500 ca.
So với tuần trước, số ca mắc trong cộng đồng tăng 54,8%, số ca tử vong tăng 143%, số ca điều trị khỏi tăng 15%.
Số đang điều trị tại bệnh viện tăng 44%, số ca bệnh nặng tăng 39%.
Trước tình hình đó, tỉnh Hậu Giang đã chủ động mọi nguồn lực, huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Nhằm khẩn trương khống chế và kiểm soát dịch hiệu quả trong thời gian sớm nhất.
Tuy nhiên, trong điều kiện tỉnh Hậu Giang còn khó khăn hạn chế về năng lực điều trị.
Tỉnh đã được Bộ Y tế, Sở Y tế tp hcm và các bệnh viện trung ương tại tp hcm.
Trong đó có Bệnh viện Thống nhất Tp hcm quan tâm hỗ trợ thuốc, vật tư, hóa chất xét nghiệm.
Phục vụ kịp thời cho công tác phòng chống dịch của tỉnh.
Bên cạnh đó, tỉnh cũng đã tiêm được 3.373 liều vaccine phòng covid mười chín mũi ba.
Cho lực lượng tuyến đầu chống dịch hoặc làm nhiệm vụ ở những khu vực có nguy cơ lây nhiễm cao.
Xin được chuyển sang diễn biến COVID-19 trên thế giới.
Tính đến hiện tại, Ấn Độ đã trải qua làn sóng lây nhiễm thứ hai đầy chết chóc trong đầu năm nay.
Và hiện vẫn chưa thể an toàn trước biến thể Omicron đang tấn công thế giới.
Tại thời điểm đỉnh dịch trong làn sóng thứ hai từ tháng 4 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Số ca nhiễm mới tại Ấn Độ vượt ngưỡng 400.000 ca một ngày.
Gây quá tải đối với hạ tầng y tế eo hẹp của nước này.
Nhiều bệnh nhân đã tử vong bên ngoài khuôn viên bệnh viện vì không có giường, thiếu oxy.
Vài tuần trở lại đây, mối lo ngại về kịch bản làn sóng lây nhiễm thứ ba lại tăng lên.
Sau khi giới chức y tế Ấn Độ phát hiện các ca nhiễm siêu biến thể Omicron.
Ấn Độ cho biết đến nay đã ghi nhận 200 ca nhiễm Omicron ở 12 bang.
Trong đó tập trung chủ yếu tại bang miền Tây Maharashtra và thủ đô New Delhi.
Số ca nhiễm Omicron tăng gấp đôi chỉ trong một tuần.
Nhưng thông tin tốt chính là việc chưa có ca nào tử vong.
Giới khoa học và các chuyên gia dịch tễ cho rằng lây nhiễm ở Ấn Độ sẽ gia tăng trong vài tuần tới.
Tuy nhiên, biến thể mới có thể sẽ không chết chóc như biến thể Delta.
Do Ấn Độ trước đó đã trải qua thời gian lây lan kéo dài trên diện rộng.
Nhiều người có miễn dịch tự nhiên cũng như bước tiến về tiêm chủng.
Số ca nhiễm mới ở Ấn Độ giảm trong vài tuần gần đây.
Quốc gia Nam Á này ghi nhận 5.326 ca nhiễm trong ngày 21 tháng 12, mức thấp nhất trong hơn một năm qua.
Cho đến nay, Ấn Độ có số ca nhiễm bệnh cao thứ hai thế giới chỉ sau Mỹ.
Chính phủ ước tính có khoảng 70% dân số đã bị lây nhiễm tự nhiên tính tới thời điểm tháng 7 vừa qua.
Sau quãng thời gian dịch lên đỉnh, với số ca nhiễm và tử vong tăng vọt trong tháng 4 và tháng 5 năm 2021.
Chiến dịch tiêm chủng cũng được đạt bước tiến lớn với 87% trong tổng số 944 triệu người trưởng thành.
Được tiêm ít nhất một mũi vaccine, 58% trong số này tiêm đủ hai mũi.
Ấn Độ hiện vẫn chưa cho phép tiêm mũi tăng cường cho nhiều người đã nhiễm COVID-19 tự nhiên.
Và chính phủ tin rằng cơ chế hai liều vaccine hiện nay là.
chính phủ đều đủ hiệu lực bảo vệ
Chuyên gia dịch tễ Shahid Ramesh chia sẻ, mũi tăng cường giúp chặn nguy cơ lây nhiễm có triệu chứng.
Trong khi chờ dữ liệu ở trong nước, chúng ta không được phép trì hoãn công tác chuẩn bị.
Cho mũi tăng cường và tiêm chủng cho trẻ em.
Đó là bởi dữ liệu trên toàn cầu cho thấy những người từng nhiễm COVID-19 biến thể cũ.
Gần như không có khả năng trung hòa trước biến thể Omicron.
Giới khoa học nhìn nhận Ấn Độ hiện có sự chuẩn bị tốt hơn cho kịch bản phải đối mặt.
Với một làn sóng lây nhiễm mới nếu so với hồi đầu năm nay.
Xét dưới góc độ nắm chắc những điểm yếu của mình và biện pháp xử lý để vượt lên.
Làn sóng COVID-19 thứ hai tại Ấn Độ khiến ít nhất 300.000 người mắc bệnh mỗi ngày trong tuần qua.
Gây áp lực nặng cho các cơ sở chăm sóc sức khỏe và lò hỏa táng.
Thúc đẩy cộng đồng quốc tế hành động khẩn cấp để hỗ trợ New Delhi.
Tại thủ đô New Delhi, xe cứu thương từng xếp hàng dài nhiều giờ để đưa thi thể bệnh nhân COVID-19.
Đến các cơ sở hỏa táng tạm thời trong công viên và bãi đậu xe.
Và các chuyên gia dự đoán năm 2022, Ấn Độ vẫn chưa thể an toàn.
Còn tại Mỹ, theo dữ liệu của Trung tâm Thống kê Y tế.
Covid-19 mới được thêm vào danh sách đã trở thành nguyên nhân gây tử vong lớn thứ ba.
Chiếm hơn 10% trong số 3,4 triệu ca tử vong trong năm 2021.
Đại dịch COVID-19 đã đẩy tuổi thọ của người Mỹ xuống 77 tuổi vào năm 2020. Giảm.
1,8 năm so với năm 2019.
Với sự sụt giảm lớn hơn ở nam giới so với phụ nữ và ở người Mỹ da đen và gốc Tây Ban Nha.
So với người Mỹ da trắng, Bloomberg đưa tin.
Các nguyên nhân tử vong khác cũng tăng mạnh, phản ánh tác động lớn hơn do đại dịch gây ra.
Và khó khăn trong việc tiếp cận điều trị y tế.
Từ năm 2019 đến năm 2020, tỷ lệ tử vong được điều chỉnh theo độ tuổi tăng 4,1% đối với bệnh tim, 16,8%.
Đối với chấn thương không chủ ý, 4,9% đối với đột quỵ, 8,7% đối với bệnh Alzheimer.
Đối với bệnh tiểu đường và 5,7 đối với bệnh cúm và viêm phổi.
Tỷ lệ tử vong được điều chỉnh theo mức độ tuổi trong tổng dân số tăng 16,8.
Mức tăng lớn nhất trong một năm kể từ khi thống kê dữ liệu tử vong hàng năm.
Ở cả nam giới và phụ nữ, tỷ lệ tử vong ở người Mỹ da đen và gốc Tây Ban Nha.
Lớn hơn tỷ lệ tử vong ở người da trắng.
Tỷ lệ cao nhất là ở nam giới da đen với 1.399 ca tử vong trên 100.000 ca vào năm 2019.
Trong dịp Giáng sinh và năm mới, đến nay, thay.
Vì những món quà phù phiếm, một nam diễn viên hài 38 tuổi ở Mỹ.
Đã nảy ra sáng kiến tặng kit test COVID-19 tại nhà cho nhóm bạn thân nhân dịp Giáng sinh.
Nam diễn viên nảy ra ý tưởng độc đáo này trước cả khi báo giới đồng loạt đưa tin Omicron.
Đã thế chỗ Delta và trở thành biến thể trội ở Mỹ.
Sự gia tăng số ca bệnh trong những ngày gần đây đã khiến nhiều người Mỹ đổ xô đi xét nghiệm COVID-19.
Để kiểm tra sức khỏe trước khi tham gia các cuộc tụ tập gia đình mùa Giáng sinh.
Một số người phải chờ hàng giờ tại các cơ sở y tế địa phương.
Để xét nghiệm pcr.
Trong khi đó, nhiều người lại lựa chọn mua kit test nhanh về xét nghiệm tại nhà.
Lượng người mua tăng mạnh khiến các hiệu thuốc và cửa hàng trực tuyến ở Mỹ cạn kiệt kit test.
Bộ xét nghiệm tại nhà theo đó cũng trở thành món quà đáng mơ ước cho kỳ nghỉ lễ.
Có người còn hài hước chế câu hát nổi tiếng.
Tất cả những gì tôi muốn trong Giáng sinh là bạn.
Thành tất cả những gì mọi người muốn trong Giáng sinh là kit test.
phát biểu hôm hai mươi một tháng mười hai
Tổng thống Mỹ Joe Biden công bố kế hoạch ứng phó với sự lây lan của biến thể Omicron.
Bao gồm việc phân phát 500 triệu kit test nhanh miễn phí.
Nhiều bang ở Mỹ bao gồm New York, New Jersey và Massachusetts.
Cũng đang lên kế hoạch tăng cường phân phối kit test nhanh miễn phí.
Để người dân có thể dễ dàng tiếp cận khi cần.
Tại các hiệu thuốc Mỹ, giá một bộ xét nghiệm tại nhà giao động từ 7 đến 24 đô la Mỹ.
Vì nhu cầu tăng đột biến, một số nhà thuốc thậm chí còn đặt ra giới hạn.
Về số lượng kit test mà mỗi khách hàng được mua mỗi lần.
Quý vị và các bạn thân mến, nếu như ở Việt Nam, người dân phải xếp hàng dài.
Để chờ được tiêm vaccine thì ở New York, mỗi người đồng ý tiêm vaccine sẽ nhận được 100 đô.
Thị trưởng New York cam kết không áp lệnh phong tỏa giữa lúc Omicron lan rộng.
Đồng thời công bố thành phố sẽ tặng 100 đô la Mỹ cho người tiêm mũi tăng cường.
Thông báo của ông Palacio được đưa ra khi Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa.
Dịch bệnh Mỹ CDC xác nhận Omicron đang là biến chủng thống trị tại Mỹ.
Chiếm 73% số ca nhiễm mới tuần trước.
Tỷ lệ này tại bang New York là 92.
Thành phố New York ghi nhận mức tăng 60% ca nhiễm trong tuần trước.
Đồng thời báo cáo kỷ lục ca nhiễm mới trong 3 ngày liên tiếp.
Tuy nhiên, ông Palacio khẳng định thành phố sẽ không áp dụng lệnh phong tỏa.
Để ngăn Omicron lan rộng.
Ông Palacio nói.
Chúng ta từng trải qua nó rất tàn khốc và chúng ta sẽ không phải trải qua điều đó nữa.
Sẽ không có chuyện phong tỏa bởi điều đó sẽ tàn phá cuộc sống của người dân New York.
Cảnh báo số ca bệnh sẽ tiếp tục tăng trong những ngày tới.
Vị thị trưởng New York kêu gọi người dân.
Tiếp tục đi tiêm chủng để bảo vệ cơ thể trước biến chủng mới.
Lặp lại tuyên bố của ông Palacio.
Tiến sĩ Dave Sochi, quan chức phụ trách y tế của thành phố New York, nhấn mạnh vai trò của tiêm chủng.
Đặc biệt là mũi vaccine tăng cường trong việc ngăn ngừa bệnh nặng.
Ông cho rằng đây là điều kiện tiên quyết để tạo bức tường chắn ngăn Omicron lây lan.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 với các biến thể mới.
Thì việc tiêm vaccine được xem như một biện pháp hiệu quả nhất để ngăn chặn đại dịch lây lan.
Hãy tiêm chủng đầy đủ.
Và thực hiện nghiêm túc 5K của Bộ Y tế để tránh những kịch bản xấu có thể xảy ra.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.